Theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương tiến hành khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai một số nhân chứng để điều tra truy bắt nhóm đối tượng dùng dao và côn chém người gây thương tích.
Tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h 20 phút tối qua ngày 5 tháng 9, một nhóm đối tượng gồm 4 nam và một nữ mang theo dao và côn ba khúc vào hẻm số 4, khu phố 9, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây nhóm đối tượng đã lao vào và chém đánh anh Nguyễn Văn Sự, trú tại khu phố 9 phường Tân Phong.
Thấy anh trai bị đánh, anh Nguyễn Văn Tài ở gần đó đã lao ra can ngăn thì bị các đối tượng lao tới đánh và chém tới tấp vào người.
Hậu quả cả hai anh em bị đánh và chém gục ngay tại hẻm.
Ngay sau đó các đối tượng đã lên xe tẩu thoát, hiện lực lượng công an đang xác minh và truy bắt các đối tượng.
Từng là bạn tù và đều có nhiều tiền án liên quan đến ma túy.
Sau khi ra tù, Đinh Văn Trung và Nguyễn Xuân Quang cùng trú tại Đại Từ Thái Nguyên đã tiếp tục rủ nhau đi vận chuyển ma túy từ Sơn La về Hà Nội tiêu thụ.
Ngày 6 tháng 8 năm 2019, Quang đi xe khách từ Sơn La xuống Hà Nội, đem theo số ma túy lớn.
Được cất giấu tinh vi trong một thùng xốp đựng bí ngô.
Khi xe khách đi đến địa bàn phường Đồng Mai, quận Hà Đông, Hà Nội thì Quang yêu cầu xe dừng lại để giao cho Trung.
Đúng lúc này các trinh sát công an quận Hoàng Mai ập đến bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp trên người Quang và bên trong thùng xốp do Quang vận chuyển có chứa hai bánh ma túy, 2 kg ma túy đá và 6.150 viên ma túy tổng hợp.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Thưa quý vị, vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa nay, tại phòng giao dịch Thanh Am, Vietinbank, số 799 801 Ngô Gia Tự, quận Long Biên.
Rồi bỏ trốn. Đến ngày bốn tháng 9, công an thành phố Nha Trang phát hiện đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Đà Nẵng nên đã phối hợp với công an phường Tam Thuận, thành phố Đà Nẵng đưa đối tượng về trụ sở để làm việc.
Khám xét tại nhà đối tượng Trang thu được một túi sách bên trong có 80 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Trang khai nhận đã tiêu xài hết một nửa số tiền trộm cắp được.